Hạ tầng giao thông không đáp ứng đồng bộ, trong khi nhu cầu lưu thông của người và phương tiện ngày càng cao, dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông cả trong và ngoài khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Vậy giải pháp nào để giải tỏa ách tắc giao thông trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất là vấn đề không mới nhưng vẫn còn mang đậm tính thời sự.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một hội thảo với tiêu đề giải pháp giải tỏa ách tắc giao thông khu vực sân bay Tân Sơn Nhất do Viện Nghiên cứu và Phát triển tổ chức với sự tham gia của các nhà khoa học, chuyên gia giao thông, hạ tầng đô thị để cùng bàn về giải pháp giải tỏa kẹt xe ở điểm nóng này.
Có đến gần 10 điểm kẹt xe như thế này, khiến giao thông khu vực sân bay Tân Sơn Nhất thường trong tình trạng hỗn loạn.
Còn bên trong sân bay, theo Cảng vụ Hàng không miền Nam, vào giờ cao điểm, máy bay của các hãng hàng không trong và ngoài nước cất cánh hạ.
Cánh liên tục, có khi tiếp nhận lên đến 807 chuyến một ngày.
Thế nhưng, hiện cảng chỉ có hai đường cất hạ cánh là đường 3048 m và 3800 m.
Do lượt khách vượt quá 30% so với công suất thiết kế, nên máy bay ở Tân Sơn Nhất thường phải chờ đường lăn khi cất hạ cánh, dẫn đến cảnh ùn tắc cả trên không lẫn dưới mặt đất.
Giải quyết ùn tắc giao thông quanh và trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất tuy đã có nhiều phương án.
Thế nhưng tình trạng kẹt xe cục bộ đã không được giải quyết căn cơ.
Bằng chứng là sau khi thông xe dự án cầu thép 200 tỷ đồng dẫn lối vào sân bay thì tình trạng kẹt xe trong khu vực này vẫn không được cải thiện đáng kể.
Thành phố chúng ta rơi vào một tình trạng mất cân đối nghiêm trọng giữa dân số mật độ và hạ tầng kỹ thuật, trong đó chủ yếu là hạ tầng kỹ thuật giao thông.
Chúng ta mới tính đến giao thông động, tức là xe chạy, mà không tính được giao thông tĩnh.
Giải tỏa ách tắc giao thông khu vực sân bay.
Tân Sơn Nhất, cần thiết phải có sự hợp sức của nhiều ngành, nhiều cấp, đặc biệt là các ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học sẽ góp phần đưa ra một giải pháp toàn diện mang tính khả thi, bền vững.
Nhiều giải pháp được đưa ra tại hội thảo, trong đó tập trung đến việc nâng cấp, mở rộng sân bay, phát triển hạ tầng giao thông để kết nối sân bay Tân Sơn Nhất với các tuyến đường chính, các địa phương nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.

Giải quyết triệt để ùn tắc giao thông.